Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Dự án luật này sẽ được xem xét thông qua tại kỳ họp lần này.
Đa số đại biểu cho rằng dự án luật đã tiếp thu ý kiến góp ý trước đó của đại biểu, đã có quy định thể hiện được sự đổi mới cơ chế tài chính, khắc phục tình trạng lãng phí đầu tư công.
Một số quy định về chương trình học đã sửa đổi theo hướng tiếp cận, hướng đào tạo chuẩn khu vực, đáp ứng yêu cầu dịch chuyển lao động trong khối ASEAN.

Một cách linh hoạt cho hệ thống các cơ sở giáo dục đại học một cách đa dạng hơn để tự lựa chọn cho mình cái mô hình để phát triển.
Tuy nhiên, một số đại biểu đề nghị dự án luật cần quy định rõ các vấn đề bảo đảm tính minh bạch và tính thực thi khi xử lý các hành vi vi phạm như không bảo đảm chất lượng đào tạo như cam kết.
Tại điểm A khoản 6 điều 32 có quy định, nếu các cơ sở giáo dục đại học không thực hiện các quy định, các cam kết đảm bảo chất lượng hoạt động.
Thì phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Theo tôi, quy định nội dung này là đúng, cần thiết, đáp ứng yêu cầu của người học và của xã hội.
Tuy nhiên, quy định pháp luật để đảm bảo việc quản lý và xử lý trách nhiệm nếu không thực hiện hoặc thực hiện không đảm bảo thì chưa được minh bạch.
Tại khoản 7 của điều này có quy định là giao cho Chính phủ quy định chi tiết về quyền tự chủ và trách nhiệm giải trình của cơ sở giáo dục đại học.
Nhưng chưa giao cho Chính phủ quy định về chế tài xử lý trách nhiệm nếu không thực hiện hoặc thực hiện không đảm bảo.
Đề nghị cần nghiên cứu bổ sung nội dung này và cần quy định rõ ràng công khai chế tài xử lý, tránh tạo kẽ hở pháp luật cho tiêu cực trong việc xử lý các vi phạm.
Việc này cũng là điều kiện để cho người học và xã hội thực hiện công tác giám sát và đề nghị xử lý trách nhiệm nếu không thực hiện việc đảm bảo chất lượng đào tạo, chất lượng hoạt động của các cơ sở giáo dục đại học.
Thảo luận về dự án luật này, nhiều ý kiến đại biểu Quốc hội tán thành với đề nghị của Ủy.
Ban thẩm tra về quy định thống nhất, mạch lạc mô hình hệ thống cơ sở giáo dục đại học, gồm có trường đại học và đại học.
Theo đó, hạt nhân cơ bản của hệ thống giáo dục đại học là trường đại học có cơ cấu tổ chức bên trong gồm các trường chuyên ngành, các khoa, bộ môn và các tổ chức cần thiết khác phục vụ cho hoạt động đào tạo, khoa học và công nghệ tùy theo nhu cầu của nhà trường.